Cũng trong sáng ngày hôm nay, hơn 300 chốt kiểm soát cấp quận, huyện, phường, xã ở thành phố Hồ Chí Minh đã dừng hoạt động.
Công an tp Hồ Chí Minh chỉ đạo các cơ quan chức năng địa phương chuyển từ đứng chốt kiểm soát sang tuần tra kiểm soát xử lý lưu động các trường hợp vi phạm trên đường.
Trong khi đó, các chốt kiểm soát bên trong thành phố vẫn giữ nguyên.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng sẽ không xét giấy kiểm tra ở các chốt trong nội ô thành phố vì có thể dẫn đến ùn ứ.
Các địa phương tiếp tục tuyên truyền để mọi người tự giác thực hiện nghiêm chỉ thị 16, không đi ra ngoài khi không cần thiết.
Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu áp dụng chỉ thị 16 trong 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 9 tháng 7.
Các dịch vụ ăn uống mang về phải tạm dừng.
Người dân chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Các phương tiện giao thông công cộng vận chuyển người bằng xe hai bánh như xe ôm, xe công nghệ đều phải tạm dừng hoạt động.